Một mùa xuân mới đã về trên đất nước Việt Nam thân yêu của chúng ta.
Tết đến xuân về, biết bao phong tục của cha ông ta để lại từ ngàn đời.
Trong đó có truyền thống thương người như thể thương thân đã trở thành truyền thống tốt đẹp đặc trưng của dân tộc ta.
Trong dịp Tết Kỷ Hợi 2019 này, tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều cơ quan đoàn thể tổ chức mở các hội thi gói bánh.
Tặng gửi niềm yêu thương đến những người dân có hoàn cảnh khó khăn, cùng nhau đón Tết đầm ấm hạnh phúc.
Đó là truyền thống tốt đẹp, thắt chặt hơn nữa tình đoàn kết dân tộc và giáo dục thế hệ trẻ lòng say mê với các phong tục cổ truyền của dân tộc.
Tất cả các nguyên vật liệu như lá, dây lát, nhân đậu xanh, thịt heo, gạo nếp đều được chuẩn bị sẵn sàng.
Xuất phát từ cái việc là hàng năm cũng muốn tổ chức các hoạt động cho công đoàn cơ sở thành viên để qua đó công chức.
Viên chức người lao động của mình có một cái dịp ngồi lại với nhau, vừa giao lưu vừa học hỏi nhau.
Đồng thời cũng thể hiện tài năng, đồng thời cũng tổ chức các hoạt động mang tính truyền thống của dân tộc để trong cái không khí xuân về.
Một cái mục đích quan trọng khác nữa đó là nhân dịp này thì tổ chức cái hội thi với những cái sản phẩm của các đơn vị nấu đó sẽ được ban tổ chức tiếp nhận và gửi tặng đến các công chức viên chức khó khăn.
Trong niềm hân hoan khi gói bánh, người cắt lá dong, người tra gạo, thịt và đậu vào khuôn, rồi gói ghém cẩn thận, tiếng nói cười vui vẻ, ấm áp ngày Tết.
Nhìn những chiếc bánh chưng vuông hình sắc cạnh đều đặn cho thấy sự cố gắng của các thành viên đã gửi gắm tình cảm của mình đến với những người gặp khó khăn, những chiếc bánh ngon nhất, đẹp nhất.
Chị là người Việt Nam ấy, thì có cái Tết cổ truyền này, Tết Nguyên đán này là có ý nghĩa nhất.
Mà người Việt Nam mà không có cái Tết này thì chị nghĩ là nó mất cả thiêng liêng đi.
Với chị thì cái Tết cổ truyền này thiêng liêng lắm.
Mà đã Tết rồi mà lại còn nghĩ được đến những người nghèo này.
Thì cho người nghèo họ vừa vui mà mang cái tính chất truyền thống của mình, của dân tộc mình là lá lành đùm lá rách.
Thì mình cũng có Tết thì cố gắng làm sao cũng chia sẻ cho những người khó khăn hơn mình cũng có Tết.
Để cho luôn luôn nhớ đến Tết của dân tộc.
Em muốn là dành hết tình cảm của mình dành cho mấy cán bộ công viên chức nhân viên cũng có được hưởng ăn cái bánh chưng.
Giống như những người khác.
Tôi thấy là cũng rất là vui vì cái việc làm này nó vừa mang lại cái đoàn kết, gắn kết cho anh em trong sở.
Và cũng có một ý nghĩa nữa là mang đến cái Tết vui vẻ cho những gia đình trong anh em cán bộ công chức.
Viên chức, người lao động mà còn khó khăn có một cái Tết nó vui vẻ hơn.
Tết cổ truyền của dân tộc đang đến gần với từng gia đình.
Đây chính là lúc mọi người được đoàn tụ, cùng nhau sum vầy bên người thân.
Những tấm bánh nghĩa tình từ các cuộc thi.
Đã mang tình yêu thương, đoàn kết, trách nhiệm đùm bọc giữa con người với con người trong xã hội.
Vẫn mãi trường tồn cùng dân tộc Việt Nam.